Dịch bệnh đang có nguy cơ bùng phát trở lại, người dân Ấn Độ vẫn tụ tập tại khu vực sông Hằng để thực hiện những nghi thức lễ hội của quốc gia này. Bộ Y tế Ấn Độ ngày 16 tháng 1 công bố báo cáo dịch bệnh.

Bất chấp số ca mắc COVID-19 đã tăng gấp 30 lần trong tháng qua.
Hãng tin Reuters đưa tin vào hai ngày 14 và 15 tháng 1, các tín đồ theo đạo Hindu ở Ấn Độ.
Sẽ tổ chức lễ hội Makar Sankranti tại nhiều địa phương.
Một lượng lớn người dân sẽ tham gia hành lễ tắm sông Hằng tại đoạn chảy qua bang Tây Bengal.
Ở miền đông nước này.
Nơi đây hiện có tỷ lệ lây nhiễm cao nhất cả nước sau bang Maharashtra ở miền Tây.
Tại bang Uttar Pradesh, đông dân nhất, hàng nghìn tín đồ.
Cũng sẽ tập trung tại bờ sông Hằng ở thành phố linh thiêng Prayagraj.
Vào sáng 14 tháng 1, các tín đồ không khẩu trang đã diễu hành về phía bờ sông Hằng.
Xung quanh hai bên đường tấp nập người bán hoa tươi và bình gốm.
Năm ngoái, một sự kiện tôn giáo lớn ở miền Bắc Ấn Độ đã góp phần.
Làm cho số ca nhiễm virus ở quốc gia này tăng kỷ lục.
Ấn Độ hiện phải đối mặt với nguy cơ về một làn sóng bùng phát mới.
Chủ yếu là do biến thể Omicron có khả năng truyền nhiễm cao gây ra.
Tuy nhiên, tỷ lệ nhập viện và điều trị ở ngưỡng thấp.
Và hầu hết người bệnh đều tự hồi phục tại nhà.
Vào ngày 14 tháng 1, Bộ Y tế Ấn Độ đã ghi nhận thêm 264.202 trường hợp.
Nhiễm virus SARS-CoV-2 mới trong vòng 24 giờ qua.
Nâng tổng số ca bệnh của Ấn Độ lên 36,58 triệu người.
Bộ trên cho biết số người tử vong vì Covid-19 đã tăng 315 người.
So với tổng số người chết hiện là 485.350 người.
Ông Brahamdev Mandan, 84 tuổi, người dân ở Puraini, huyện Madhepura.
Bang Bihar, Ấn Độ, bị cáo buộc là lừa các nhân viên y tế đăng ký tiêm chủng.
Ở nhiều khu vực khác nhau để tiêm 11 mũi vaccine phòng covid mười chín.
Trong thời gian từ ngày 13 tháng 2 năm 2021 đến ngày 4 tháng 1 năm 2022.
Cụ thể, 9 trên 11 mũi tiêm được ông Mandan dùng chứng minh thư.
Và số điện thoại di động để đăng ký.
Với các mũi còn lại.
Ông dùng thẻ bầu cử, số điện thoại di động của vợ và bạn bè.
Cảnh sát địa phương cho biết, ông Mandan không bị ốm đau gì.
Kể từ khi tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Và sức khỏe của ông đã được cải thiện rõ rệt sau nhiều lần tiêm chủng.
Vaccine đã mang lại lợi ích cho tôi.
Mọi người nên tiêm vaccine.
Chính phủ đã đem lại điều tuyệt vời.
Tôi đã bị đau lưng và không đi lại được, nhưng giờ đã khỏi.
Tôi không bị ho hoặc cảm lạnh nữa, ông Manda nói.
Tuy nhiên, đến nay chưa có bằng chứng nào cho thấy việc tiêm dư số mũi vaccine.
Sẽ đem lại những lợi ích cho các vấn đề khác của sức khỏe không liên quan đến COVID-19.
Ông Madan khẳng định ông sẽ không dừng việc tiêm thêm vaccine phòng COVID-19.
Ông thậm chí đã ghi lại những ngày mình đã tiêm vaccine.
Và chia sẻ nhật ký tiêm chủng này cho truyền thông Ấn Độ.
Bác sĩ Amarendra Narayan Shahi, người đứng đầu cơ quan y tế tại quận Meheb.
Puarao thuộc bang Bihar cho biết ông đã trao đổi với ông Mandal về việc này.
Theo bác sĩ Shahi, những vấn đề về Internet.
Đã trì hoãn việc đăng tải thông tin tiêm chủng ở Madhepura.
Ông Shashi đã cử một đội ngũ điều tra về trường hợp của ông Mandal.
Và các nhà chức trách tại các địa phương khác cũng đang tiến hành điều tra.
Bang Bihar là nơi ghi nhận nhiều bất thường trong chiến dịch tiêm chủng ở Ấn Độ.
Quốc gia đã tiêm được 1,5 tỷ liều.
Vào tháng 9 năm 2021, khi Ấn Độ đặt mục tiêu tiêm kỷ lục 25 triệu liều một ngày.
Để mừng sinh nhật Thủ tướng Narendra Modi, Bihar đứng đầu danh sách các bang với khoảng 3,4 triệu liều.
Tuy nhiên, truyền thông sau đó đưa tin số lượng tiêm chủng của Bihar có thể không chính xác.
Vì dữ liệu tiêm chủng những ngày trước đó bị cố tình giữ lại và tải lên vào ngày sinh nhật ông Modi.
Sau đó, một huyện ở Bihar đã xuất hiện những trường hợp có những người được ghi nhận là đã tiêm vaccine tại đây.
Dù thực tế là họ không làm vậy.
Trong đó có cả Thủ tướng Modi và một số ngôi sao điện ảnh của Bollywood.
Nếu như ca mắc mới ở Ấn Độ bùng nổ khiến cho toàn thế giới.
Kinh sợ, thì thời gian này, người Ấn Độ đã lên dây cót chuẩn bị cho một làn sóng mới.
Hiện tại số ca Covid-19 tăng 6 lần sau một tuần.
Ấn Độ nhen nhóm làn sóng dịch thứ ba.
Ấn Độ báo cáo thêm 58.097 ca mắc COVID-19 mới, tăng gấp 6 lần so với cách đây hơn một tuần.
Ca vào ngày 28 tháng 12, theo Worldometers.
Gần 1/3 số ca bệnh trong đó được ghi nhận ở thành phố New Delhi và Mumbai.
Người chỉ đạo chương trình chủng ngừa COVID-19 của Ấn Độ cho biết.
Ấn Độ rõ ràng đang nhen nhóm làn sóng dịch thứ ba và một trong những tác nhân chính là biến thể Omicron.
Ấn Độ phát hiện ca nhiễm Omicron đầu tiên vào ngày 2 tháng 12.
Đến nay, tổng số ca nhiễm Omicron ở nước này đã lên tới hơn 2.000 ca.
Trong đó có 653 ca ở bang Maharashtra, bang có thành phố Mumbai và 464 ca ở vùng thủ đô Delhi.
Dữ liệu sơ bộ cho thấy.
Người nhiễm Omicron ít có nguy cơ chuyển nặng hơn so với các biến thể khác.
Nhưng giới chuyên gia khuyến cáo các quốc gia nên thận trọng vì sự gia tăng số ca bệnh có thể khiến cho hệ thống y tế rơi vào tình trạng quá tải.
Ngày 4 tháng 1, Thủ hiến vùng thủ đô New Delhi, Arvind Kejriwal cho biết rằng.
Ông đã mắc Covid-19 và tự cách ly ở nhà vì có các triệu chứng nhẹ. Vài giờ sau đó, quyết định áp lệnh giới nghiêm cuối tuần được ban hành ở Delhi.
Tất cả hoạt động không thiết yếu sẽ bị cấm.
Từ đêm thứ Sáu cho đến sáng thứ Hai. Chính quyền trong thành phố Mumbai, trung tâm tài chính của Ấn Độ cho biết.
Sẽ xem xét áp đặt lệnh phong tỏa nếu số ca mắc mới hàng ngày vượt mốc 20.000 ca.
Đến nay, khoảng 63% người trưởng thành ở Ấn Độ đã được tiêm đủ liều vaccine và hơn 90% đã được tiêm ít nhất một mũi.
Đến thời điểm hiện tại, Ấn Độ đã ghi nhận hơn 34 triệu ca mắc COVID-19 và hơn 482.000 ca tử vong.
Mặc dù các chuyên gia cho rằng con số thực sự có thể còn cao hơn nhiều.
Nếu như cả thế giới đang run sợ trước Omicron, thì người Ấn Độ sau cơn sóng thần Delta thì sự xuất hiện Omicron gần như chẳng có ý nghĩa gì.
Người dân Ấn Độ dường như phớt lờ những lời kêu gọi của cơ quan chức năng về thực thi biện pháp phòng ngừa nguy cơ xuất hiện làn sóng mới gắn liền với biến thể Omicron.
Người dân Ấn Độ đang đổ xô đi mua sắm, không ngại chen chân trên những chuyến bay đông kín khách để đến các địa điểm du lịch.
Nghỉ dưỡng bất chấp kêu gọi của giới chức nước này về hạn chế di chuyển, tụ tập và nâng cao cảnh giác trước sự xâm nhập của biến chủng Omicron.
Tại bang duyên hải qua, một điểm nghỉ dưỡng có tiếng nhờ sức hút từ các bãi biển đẹp.
Cùng với ngành công nghiệp sòng bài casino, các khách sạn đang vận hành với công suất đặt phòng là trên 90.
Hoạt động di chuyển hàng không tấp nập trở lại với 90 chuyến bay hạ cánh xuống bang, một mức tần suất ngang với thời điểm tiền đại dịch.
Trong một năm trước, người dân gần như không tổ chức hoạt động nào để kỷ niệm các dịp lễ, sự kiện ghi dấu ấn.
Nhưng năm nay chúng tôi đón nhiều khách du lịch tới đây để dự các dịp như sinh nhật hay đám cưới.
Về công suất sử dụng phòng, chúng tôi đã trở lại mức ở thời điểm tiền đại dịch.
Niklasa, người đứng đầu một cơ sở lữ hành tại Qua cho biết.
Theo ước tính của SA, chỉ riêng trong tháng 12 đã có tới hơn 1 triệu du khách lui tới qua.
Sau khi chính phủ và chính quyền bang nới lỏng quy định phòng chống covid mười chín.
Còn số ca mắc mới theo ngày xuống ngưỡng thấp nhất trong vòng một năm rưỡi trở lại đây.
Tuy nhiên, chính quyền của Thủ tướng Narendra Modi đã phải lên tiếng cảnh báo các bang không được phép lơ là, mất cảnh giác.
Phát biểu tại cuộc họp báo ở New Delhi ngày 24 tháng 11, ông Vinod Kumar Paul.
Quan chức cao cấp chính phủ, cố vấn của Thủ tướng Modi về phòng chống dịch COVID-19.
Nói rằng đây là thời điểm có nhiều lễ hội, dịp đón năm mới và nguy cơ có thể xuất hiện từ đây.
Cùng ngày, bang miền đông Odisha đã buộc phải ra thông báo.
Siết chặt biện pháp phòng chống dịch.
Chính quyền bang cấm mọi hoạt động tụ tập đông người cho tới ngày 2 tháng 1 năm 2022.
Số lượng người được phép tham dự các sự kiện nhà thờ dịp Giáng sinh, đón năm mới cũng hạn chế.
Trước đó, vùng thủ đô New Delhi cũng đưa ra quyết định tương tự.
Ấn Độ đạt được bước tiến tích cực trong chiến dịch tiêm chủng vaccine thời gian gần đây.
Nhưng nỗ lực này có thể là chưa đủ để ngăn cản nguy cơ sống COVID-19 gắn với biến thể Omicron.
Bộ Y tế và Phúc lợi Gia đình Ấn Độ cho biết.
Phân tích sơ bộ trên 183 ca nhiễm Omicron cho thấy có 87 ca rơi vào các đối tượng đã hoàn tất hai mũi tiêm chủng.
Và ba ca thậm chí đã tiêm cả mũi tăng cường.
Giới khoa học và các chuyên gia dịch tễ cho rằng lây nhiễm ở Ấn Độ sẽ tăng trong vài tuần tới.
Tin tốt là việc biến thể mới có thể sẽ không chết chóc như biến thể Delta.
Do Ấn Độ trước đó đã trải qua thời gian lây lan kéo dài trên diện rộng.
Nhiều người có miễn dịch tự nhiên, cũng như bước tiến về tiêm chủng.
Đến thời điểm này, Ấn Độ đã đạt tỷ lệ tiêm chủng mũi 1 với 88% trong tổng số 944 triệu người trưởng thành.
Với tỷ lệ tiêm hai liều đạt sáu mươi một.
Quốc gia đông dân thứ hai thế giới từng trải qua hai sóng lây nhiễm hồi tháng 9 năm 2020.
Và đỉnh điểm là giai đoạn từ tháng 4 đến tháng 5 năm 2021, với hơn 400.000 ca mắc mới một ngày.
Nhưng 2 tuần gần đây, Ấn Độ chỉ ghi nhận khoảng 7 ca nhiễm một ngày.
Tuy nhiên, giới chuyên gia cảnh báo không được phép chủ quan, tự mãn.
Một tỷ lệ nhỏ của một số lượng lớn có thể sẽ lại là lớn.
Nhưng miễn dịch có sẵn thông qua lây nhiễm trước và tiêm chủng vaccine có thể giúp giảm nguy cơ nghiêm trọng.